Hiện nhiều chủ vườn đang tất bật uốn tỉa ghép hình để tung ra nhiều loại sản phẩm mới.
Nhằm phục vụ cho thị trường Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm nay.
Trong đó sản phẩm kiểng thú hình chó được nhà vườn đẩy mạnh sản xuất bởi đây là linh vật của năm.
Hiện nhiều chủ vườn đang tất bật uống, tỉa, ghép hình để tung ra nhiều loại sản phẩm mới.
Nhằm phục vụ cho thị trường Tết Nguyên đáng Mậu Tuất năm nay.
Trong đó, sản phẩm kiển thú linh vật của năm được nhà vườn đẩy mạnh sản xuất.
Cái thị trường hoa kiểng là cái thị trường mà hàng năm, đặc biệt vào cái Tết Nguyên Đán thì người dân có cái nhu cầu rất là lớn, và chính vì vậy thì đây là một cái nghề truyền thống đã giúp cho người dân ở Chợ Lách phát triển từ lâu.
Và cái hướng phát triển là cũng phải là có nhiều cái xu thế mới, tức là cái sản phẩm thì phải đa dạng. Năm nay thì người dân Chợ Lách cũng đã tập trung sản xuất nhiều cái sản phẩm đa dạng và nó có nhiều phân khúc để cho nhiều người sử dụng.
Đặc biệt là những cái loại kiểng thú cũng được bà con nông dân chú ý, ví dụ như cây tắc kiểng thì tạo hình con chó năm nay là Tết.
Có liên quan đến chó cho nên là tạo hình chó hoặc là kiểng thú từ những cái kiểng bonsai hoặc là cái kiểng hình bằng những cái cây cây cảnh để tạo thành những cái con thú bán vào cái dịp Tết.
Thì chúng tôi nghĩ đó là một số cái loại hình mà người nông dân làm để phục vụ cái Tết nó tốt.
Theo ghi nhận của phóng viên, những ngày này, người dân ở Dương Quốc Hoa Kiển, quyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre đã xuất số lượng lớn tắc kiển hình con chó đi các thị trường.
Như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Còn lại số ít sản phẩm này sẽ được bán tại chỗ hoặc được chở đi các chợ đầu mối trong những ngày cận Tết.
Năm nay là tâm đắc nhất là mình làm được 6 con lớn là tầm khoảng cỡ 2 mét tới 2 mét rưỡi là để xuất ra Nha Trang.
Con lớn đó là bán được 10 triệu một cặp, cũng là 5 triệu một con.
Là người có hơn 20 năm kinh nghiệm trong sản xuất kiển thú.
Vợ chồng anh Trưởng cho biết, thông thường để làm ra một chậu kiển tắc hình con chó như thế này thì chi phí bỏ ra không nhiều, nhưng rất kỳ công của người làm.
Nếu một người làm thì mất khoảng 2 đến 3 ngày cho mẫu kiển thú dưới 1 mét.
Tại vì lúc này là nhân công kiếm không ra, cũng như ai cũng tất bật, cũng lo của mình á.
Rồi mình kiếm không có nên tự mình làm thì mình phải gắng, mình tranh thủ mình làm sao sắp xếp đặng có đạt cái công chuyện mình đã lãnh hàng của người ta.
Mình tới ngày là mình giao là phải có, làm không kịp thì cũng phải làm tới ban đêm.
Sản phẩm từ làng hoa kiển Chợ Lách được bán hầu khắp các tỉnh thành từ Hà Nội đến miền Đông thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.
Với bàn tay tài hoa của mình, những nghệ nhân nơi đây đã thổi hồn vào thành những cây tắc để biến thành hình thù độc đáo, kiếm tiền triệu trong dịp Tết.